Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện số 1995 về việc tăng cường công tác quản lý cai nghiện trong các cơ sở cai nghiện ma túy.
Để công tác quản lý người nghiện và cai nghiện ma túy trên cả nước đạt hiệu quả, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai và các cơ quan liên quan thực hiện quản lý chặt chẽ học viên.
Tại các cơ sở cai nghiện ma túy trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện nghiêm các nghị quyết chỉ đạo của Chính phủ.
Về việc rà soát phân loại người nghiện ma túy khi tiếp nhận vào cơ sở cai nghiện, tăng cường công tác quản lý.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của các cơ sở cai nghiện, hoàn thành việc chuyển đổi các cơ sở cai nghiện ma túy.
Trên toàn quốc trước ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương thực hiện tốt việc xác định nơi cư trú của người nghiện ma túy.
Nhất là người không có nơi cư trú ổn định, phối hợp chặt chẽ với ngành lao động thương binh và xã hội.
Tăng cường bảo đảm an ninh trật tự tại các khu vực có cơ sở cai nghiện ma túy.
Xử lý nghiêm những hành vi vi phạm pháp luật.
Bộ Tư pháp chủ trì phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tiếp tục rà soát những quy định của pháp luật.
Trong việc đưa người nghiện ma túy vào cơ sở cai nghiện bắt buộc để có kiến nghị sửa đổi bổ sung.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.